Những ngày gần đây, Anh đã rơi vào cuộc chiến mới với sự tấn công của biến thể Omicron.
Trong bối cảnh đó, các kit test nhanh COVID-19 là một phần quan trọng trong chiến lược chống dịch tại Anh.
Song hiệu quả của chúng đã đặt ra nhiều nghi vấn.
Chỉ trong vài tuần gần đây, nhiều người Anh ngỡ ngàng khi biết biến chủng Omicron xuất hiện.
Tại nhiều bữa tiệc mà xét nghiệm nhanh lại không phát hiện được.
Điều đó khiến cho họ quan ngại rằng liệu công cụ này có đem lại sự an toàn khi sống chung với Covid-19 hay không.
Các cuộc nghiên cứu ban đầu của Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA đã cho thấy các kit test nhanh.
Vẫn phát hiện được biến chủng Omicron lẫn Delta.
Các chuyên gia tin rằng các xét nghiệm ở Anh vẫn có tác dụng vì chúng xác định được một loại protein khác.
Từ gai đột biến và tải lượng virus cao.
Tim Patel, giáo sư y khoa tại Oxford, người nghiên cứu về độ chính xác của các kit.
Test nhanh.
Giới khoa học đã có phương pháp rất kém để xác định người nhiễm bệnh, sử dụng kit test nhanh là phương pháp tệ nhất.
Trong số đó, ông nói. Chính phủ Anh đang đặt niềm tin vào chương trình xét nghiệm nhanh tiên phong.
Để kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh trong bối cảnh xuất hiện biến chủng mới.
Người dân Anh sử dụng kết quả xét nghiệm âm tính thay thế cho giấy chứng nhận tiêm chủng.
Để tham dự các sự kiện lớn ở hộp đêm.
Đồng thời, họ yêu cầu những người đã tiêm vaccine xét nghiệm 7 ngày liên tục.
Sau khi tiếp tục với người mắc COVID-19 thay vì cách ly.
Việc sử dụng các kit test nhanh đã gây ra nhiều tranh cãi.
Những người ủng hộ chỉ ra rằng chúng có hiệu quả trong việc xác định những người có khả năng lây nhiễm cao.
Còn những ý kiến đối lập bày tỏ sự lo lắng về cảm giác an toàn giả.
Với UKHSA thì kit test nhanh là một công cụ quan trọng để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Vì nhanh chóng phát hiện được các trường hợp nhiễm virus ở những người không có triệu chứng.
Các kit test nhanh trả lại kết quả nhanh và rẻ hơn xét nghiệm PCR nhưng lại kém chính xác.
Xét nghiệm nhanh chứa một giải kháng thể sẽ chuyển sang màu đỏ nếu có phản ứng với lượng protein lớn trên vỏ của virus.
Xét nghiệm PCR phát hiện virus sớm hơn ở một số lượng nhỏ, vì chúng làm khuếch đại mẫu phân tử và chọn lọc mồi.
Ở Anh, mọi người được khuyên làm xét nghiệm PCR để xác thực kết quả dương tính.
Một số trường hợp mắc COVID-19 đã tăng 44% lên
Trong vòng 7 ngày qua. Điều này cũng có nghĩa là họ sẽ sử dụng nhiều kit test nhanh hơn, nhưng cũng có nghĩa là bỏ sót nhiều nguồn lây nhiễm.
Giả sử cứ 100 người thì có một người nhiễm bệnh, thì trung bình sẽ có 4 người có khả năng làm lây lan virus tại một sự kiện 400 người.
Dựa vào tính toán, các kit test nhanh sẽ xác định được hai người.